Không nghề, không kiến thức và hầu hết là không có tương lai. Thế nhưng đã có một cậu bé vươn ra khỏi cuộc sống đen tối này bằng ý chí, nghị lực, men theo những tia sáng của con đường học vấn.
Một người luôn cảm ơn sự kỳ diệu của giáo dục vì không chỉ mang cho anh cơ hội đổi đời.
Mang anh đến một thế giới hoàn toàn khác mà còn cho anh cả một ý chí sống không khuất phục.
Anh chính là Lương Việt Quốc. Xin trân trọng giới thiệu tiến sĩ Lương Việt Quốc,
Không chọn những người thuộc đối tượng giống như mọt sách, họ muốn chọn những cái người mà có.
Ngoài khả năng học tập thành công còn có.
Khả năng lan tỏa cái sự hiểu biết.
Đó ra như là khi mình đặt chân đến.
Mỹ mình học, mình có thể lan tỏa.
Giúp tăng cái sự hiểu biết.
Về Việt Nam đối với tất cả những người mà.
Mình có tương tác. Ngược lại khi mình về lại.
Việt Nam mình cũng có thể.
Lan tỏa những cái trải nghiệm.
Mình có ở Mỹ.
Qua cái môi trường Việt Nam.
Do đó mình cho rằng họ.
Mình tin rằng.
Giả sử họ có hai ứng cử viên ngang nhau.
Về mặt học thuật.
Nhưng mà nếu một người đi lên.
Bằng con đường chính quy và một người.
Đi lên bằng con đường tự học thì.
Mình đoán thôi nha là.
Nhiều khả năng.
Họ chọn cái con người là đi lên bằng con đường.
Tự học. Rất nhiều phần.
Là người đó có nội lực, có ý chí quyết tâm.
Và có nội lực mạnh mẽ hơn.
Bởi vì trong điều kiện họ bất lợi hơn, họ vẫn.
Họ vẫn có cái.
Vươn lên ngang hàng với những cái người.
Mà đi cái con đường suôn sẻ.
Là một người đã từng trải qua.
Cái nền giáo dục của Việt Nam.
Mà cụ thể là cái hệ tại chức.
Và sau đó thì đã được tiếp xúc với cả giáo dục.
Của quốc tế. Theo ông thì.
Ở Mỹ thì giáo dục không chính quy.
Được đánh giá như thế nào?
Đối với nước Mỹ á.
Người ta coi điều đó rất là.
Quan trọng và thậm chí đó là một cái quyền.
Người ta luôn tạo điều kiện cho tất cả những cái.
Mọi người có thể học bất kỳ ở lứa tuổi nào.
Ví dụ như có.
Mình sẽ thấy có những người đã.
Có bằng tiến sĩ nhưng người ta vừa.
Vẫn quay lại.
Là những cái trường cao đẳng cộng đồng để người ta học.
Những cái người ta thích. Ví dụ.
Như học làm vườn, ví dụ học làm bánh.
Nó có những cái lớp như thế mà mình sẽ thấy.
có những người tiến sĩ những cái ngành khác người ta lại
Người ta học những cái môn nhỏ như thế.
Mình có một người chị.
Người chỉ ra tới
Đảm năm mươi mấy tuổi mà vẫn quay lại.
Trường vẫn học và.
Mới vừa lấy bằng tốt nghiệp đại học.
Trong cái ngành tâm lý học.
Và sau đó là.
Được một cái trường nhận vào dạy.
Xin cảm ơn những chia sẻ rất chân thành.
Và thẳng thắn của ông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, câu chuyện của tiến sĩ.
Lương Việt Quốc luôn có khả năng.
Truyền cảm hứng và một niềm tin mạnh mẽ.
Về sự kỳ diệu của giáo dục.
Đây cũng chính là minh chứng cho thấy.
Giáo dục thường xuyên hay giáo dục không chính quy.
Luôn có đất sống và ngày càng.
Có cơ hội phát triển. Điều này.
Chúng ta đã dễ dàng nhận thấy ở các nước.
Có nền giáo dục phát triển, còn ở nước ta.
Luật giáo dục năm 2019 có.
Nhiều quy định mới rất tiến bộ về giáo dục.
Thường xuyên. Tuy nhiên trên thực tế.
Vẫn còn phổ biến tình trạng nhận thức.
Chưa đúng, chưa đầy đủ và coi nhẹ vai trò.
Của giáo dục thường xuyên, trong đó.
Có vấn đề xã hội hóa giáo dục thường xuyên.
Hệ đào tạo này phải tiến lên.
Hiện đại bằng phương thức không chính quy.
Cái mà giáo dục chính quy không làm được.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tiếp theo